Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online. Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là tiếp tục cập nhật thông tin về tình hình mưa lũ. Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới trong những ngày qua, các tỉnh miền Trung đã liên tục hứng chịu những trận mưa.
Kéo dài khiến cho khu vực này đã bị ngập úng, nhiều nơi bị cô lập chia cắt và người dân phải di rời khỏi nhiều khu vực nguy hiểm. Tính đến 17 giờ ngày hôm qua thì mưa lũ tại miền Trung đã làm 7 người bị thiệt mạng và mất tích. Cụ thể, tại Hà Tĩnh một người chết, Quảng Bình một người chết, một người mất tích và một người bị thương.
Tại Thừa Thiên Huế, một người chết.
Tại Quảng Nam có ba người mất tích gồm Lê Văn Phường, Trần Văn Cẩm, Nguyễn Tấn Vân.
Cùng ở xã Tam Hải, huyện Núi Thành, do tàu câu mực QNA 91928 bị chìm.
Tại tỉnh Nghệ An, mưa bắt đầu từ đêm 2 tháng 9 đến hết đêm qua mùng 4 tháng 9.
Làm nhiều tuyến đường tại thành phố Vinh ngập sâu, giao thông bị ách tắc nghiêm trọng.
Tại huyện Nam Đàn, sau đợt mưa lớn kéo dài.
Một lượng đất đá lớn trên núi thuộc xóm 6 xã Nam Lộc sạt lở, đè sập toàn bộ một nhà dân.
Hộ gia đình sống cạnh đồi núi thuộc xã Nam Lộc có nguy cơ sạt lở cao.
Đã được chính quyền địa phương theo dõi sát tình hình và sẵn sàng phương án di rời các hộ dân đến nơi an toàn.
Tại tỉnh Quảng Bình, nhiều tuyến quốc lộ như quốc lộ 15, 9B, 12A.
Đã có những điểm ngập lụt khá sâu và đang bị tạm thời chia cắt.
Đặc biệt trên quốc lộ 9B, một số điểm đã xảy ra sạt lở khiến việc di chuyển khó khăn.
Huyện Quảng Ninh có đến hơn 400 hectare lúa chưa kịp thu hoạch và đang bị ngập lụt.
Mưa lớn kéo dài trong những ngày qua, có nơi lượng mưa đo được trên 400 mm.
đã khiến cho mực nước trên các sông suối tại tỉnh Quảng Trị dâng cao.
Vì vậy, lực lượng chức năng nơi đây đã di rời và sơ tán được 4.668 người trên 1.047 hộ đến nơi an toàn.
Trong đó, nhiều nhất là huyện Hướng Hóa.
Với 931 hộ trên 4.220 nhân khẩu.
Toàn huyện có 689 ngôi nhà bị ngập nặng, tập trung chủ yếu ở thị trấn Lao Bảo, xã Tân Thành, xã Tân Long.
Khóm Duy Tân, Vĩnh Hoa, Cao Việt, mực nước có nơi ngập sâu từ 4 đến 5 mét.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mưa lớn kéo dài đã làm tuyến đường Hồ Chí Minh qua huyện miền núi A Lưới xuất hiện 5 điểm ta luy dương.
Ta luy âm sạt lở, làm đất đá tràn ra mặt đường, gây ách tắc giao thông.
Trong khi đó, hiện trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh vẫn tiếp tục xuất hiện mưa to đến rất to.
Cộng với các thủy điện xả lũ đã gây ra ngập cục bộ tại nhiều địa phương.
Một người dân tại huyện miền núi Hương Khê đã bị nước lũ cuốn trôi và tử vong.
Xã bị ngập sâu trong lũ.
Tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo tất cả các trường học vùng lũ, vùng thấp trũng.
Hoãn việc tổ chức khai giảng nhằm đảm bảo an toàn tính mạng cho các em học sinh.
Tất cả mọi con đường dẫn vào xã Phương Mỹ, huyện Hương Khê đều chìm sâu trong nước lũ.
Người dân đã bị cô lập suốt 2 ngày qua.
Nước uống, mì tôm và cả lương khô là những thức ăn thiết yếu mà người dân cần nhất lúc này.
Đã hơn 2 giờ di chuyển nhưng vẫn chưa thể tiếp cận người dân vùng rốn lũ.
Mưa lớn cộng với hai thủy điện Hố Hô.
và Hương Sơn xả lũ đã khiến cho mực nước sông lên nhanh.
Hàng trăm ngôi nhà tại huyện Hương Khê đã bị ngập sâu.
Người dân phải di chuyển toàn bộ tài sản đến nơi an toàn.
Quân khu 4 đã chi viện khẩn cấp cho Hà Tĩnh.
Phương tiện tàu thuyền cano cũng được điều động nhằm đưa người dân ra khỏi vùng cô lập.
Chúng tôi đã huy động trên toàn bộ lực lượng vũ trang của quân khu.
Tham gia là giúp dân khắc phục cái lũ lụt lần này.
Thứ hai là kết hợp với chính quyền địa phương.
Chúng tôi sẽ nắm lại toàn bộ các địa bàn bị ngập lụt.
Sau khi nước rút thì chúng tôi sẽ huy động lực lượng.
Phối hợp với chính quyền địa phương.
Nhanh chóng đưa nhân dân vào cái ổn định.
Hiện toàn huyện Hương Khê có 26.000 học sinh phải nghỉ học do mưa lũ.
Dự kiến có khoảng 300 trường học tại địa phương vùng núi, vùng thấp trũng phải hoãn lễ khai giảng năm học mới.
Nhằm đảm bảo an toàn cho các em học sinh.
Trên địa bàn toàn tỉnh là ở vùng núi và vùng ngập lụt là ngày mai không tổ chức khai giảng.
Còn ở các địa bàn khác tùy vào điều kiện cụ thể.
Nhưng mà với một nguyên tắc rất là quan trọng, đó là tuyệt đối an toàn thì mới tiến hành khai giảng.
Để đảm bảo cái an toàn tính mạng, quan trọng nhất đó là tính mạng của học sinh.
Trong khi đó, tại Nghệ An.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh đã có chỉ đạo các trường trên địa bàn.
Tùy điều kiện cơ sở vật chất, có thể lùi ngày khai giảng.
Trong sáng nay, chỉ có một số ít cơ sở giáo dục có hội trường lớn có thể tổ chức khai giảng.
Hầu hết phụ huynh đều đưa con đến trường đúng giờ để tham dự lễ khai giảng.
Và phần lớn các trường học trên địa bàn tỉnh Nghệ An sẽ tổ chức khai giảng.
Kết hợp với lễ chào cờ vào thứ Hai tuần tới.
Bản tin tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị và các bạn, bằng thủ đoạn là giả vờ sòng phẳng trong các giao dịch mua bán.
Sau đó khi lấy được lòng tin thì chiếm đoạt của nạn nhân gần 3 tỷ đồng.
Hai đối tượng lừa đảo trong vụ án vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng bị khởi tố là Nguyễn Thu Hằng sinh năm 1991 và Lê Tuấn Hưng sinh năm 2001.
Đều trú tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ninh đã tiếp nhận đơn tố giác của bà Nguyễn Thị Niềm.
Trú tại thành phố Móng Cái, về việc bị một đối tượng tên Trang lừa đảo chiếm đoạt gần 3 tỷ đồng.
Vào đầu tháng 6 năm 2019, Nguyễn Thị Hằng là chủ cửa hàng vàng Thu Hằng.
Đã bàn bạc với Lê Tuấn Hưng là nhân viên của mình.
Và một đối tượng tên Trang hiện chưa rõ nhân thân lai lịch.
Tìm cách lừa đảo chiếm đoạt tiền của bà Niềm khi giao dịch thu đổi ngoại tệ.
Các đối tượng đã sử dụng chứng minh nhân dân của người khác.
Để đăng ký mở tài khoản ngân hàng và nhận rút tiền do bị hại chuyển.
Để tạo niềm tin, các đối tượng thanh toán sòng phẳng tại các giao dịch đầu tiên.
Các giao dịch phía sau, các đối tượng gửi cho bị hại hình ảnh xác nhận đã chuyển khoản.
Nhưng thực chất là chuyển cho tài khoản khác.
Hằng và Hưng đã khai nhận toàn bộ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời khắc phục trả lại cho bị hại 2 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng liên quan đến hành vi lừa đảo nhưng với thủ đoạn khác.
Dù rất cũ nhưng liên tục xuất hiện nạn nhân mới.
Đối tượng Nguyễn Xuân Triều, 64 tuổi, trú tại xã Đắc Ma, huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum.
Nhận là mình có quen biết rộng, có khả năng lo vào biên chế trong ngành công an.
Sau đó nhận tổng số tiền trên 700 triệu đồng của nhiều người dân.
Rồi chiếm đoạt.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, từ năm 2009 cho đến năm 2018, đối tượng đã yêu cầu nhiều người có nhu cầu xin việc.
Đưa tổng số tiền là 700 triệu đồng để lo công việc rồi tiêu xài cá nhân.
Cho đến năm 2019, vì thấy Triều không thực hiện được các nội dung như đã thỏa thuận.
Đồng thời không trả lại tiền nên các bị hại ở các tỉnh Con Tum, Thanh Hóa.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có đơn tố giác.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum.
Tiếp tục mở rộng điều tra xử lý.
Vậy ai là nạn nhân của Nguyễn Xuân Triều? Xin đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kon Tum.
Gặp điều tra viên Trịnh Thanh Hoàng để trình báo vụ việc.
Với hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Minh Trí, Lê Quốc Ti cùng chú.
Tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào ngày 18 tháng 8, trên đường đi về nhà.
Khi đến đường kênh sáng thuộc khu vực xã Long Điền B, huyện Chợ Mới.
Thì Trí phát hiện xe mô tô vẫn cắm sẵn chìa khóa mà không có người trông coi.
Cho nên đã đột nhập trộm chiếc xe mô tô.
Đi tiếp một đoạn đến khu vực ấp Long Quới 1 xã Long Điền B.
Thấy một nhà xưởng cũng không có người trông coi.
Cho nên Trí đã tiếp tục đột nhập trộm nhiều máy móc và dụng cụ.
Tài sản trộm được.
Trí đã đem về nhà Ti cất giấu.
Cho đến sáng cùng ngày, Trí và Ti đem tài sản trộm được.
Mang đi bán lấy tiền tiêu xài.
Trong lúc tìm người tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Được biết, Nguyễn Minh Trí và Lê Quốc Ti là hai đối tượng nghiện ma túy.
Thưa quý vị và các bạn.
Tội phạm đột nhập vào nhà dân hoặc là các cơ quan doanh nghiệp, trường học.
Để trộm cắp tài sản.
Trước khi gây án, các đối tượng thường tiếp cận hiện trường.
Để nắm được tình hình, nghiên cứu phát hiện những sơ hở thiếu sót.
Mất cảnh giác trong quản lý bảo vệ tài sản.
Chính vì vậy mà một phút lơ là sẽ khiến cho tài sản rơi vào tay các siêu trộm chuyên nghiệp.
Sau đây là ghi nhận tại Quảng Bình.
Địa phương trong thời gian gần đây đã xảy ra rất nhiều vụ trộm.
Chủ yếu là trộm cắp điện thoại, laptop và xe máy.
Tại các nơi công cộng, công sở và tại nhà dân.
Chị Lê Thị Quyên ở khu đô thị Sa Động, xã Bảo Ninh.
Thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Vừa đến cơ quan công an trình báo sự việc.
Chị bị kẻ gian trộm cắp xe máy khi đang dựng xe.
Ở phía ngoài khu vực chợ Bắc Lý không có người trông coi cẩn thận.
Cũng vào thời điểm đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình.
Và công an các huyện, thị xã, thành phố.
Liên tục nhận được đơn trình báo sự việc mất cắp tài sản của người dân.
Trước tình hình trên, các lực lượng công an tỉnh Quảng Bình.
Đã đấu tranh làm rõ và truy bắt thành công 8 vụ.
Với 9 đối tượng trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận gây ra.

Trong thời gian từ nay đến cuối năm, tình hình tội phạm trộm cắp tài sản.
Sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp với phương thức thủ đoạn.

Từ tình hình trên, các lực lượng công an tỉnh Quảng Bình.
Đã chủ động tăng cường nắm tình hình, quản lý địa bàn, đối tượng.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền sâu rộng trong các cơ quan đơn vị, tầng lớp nhân dân.
Về phương thức thủ đoạn hoạt động mới của tội phạm trộm cắp tài sản.
Để mọi người nâng cao cảnh giác, tích cực tham gia đấu tranh.
Phòng chống tội phạm và bảo vệ tài sản.
Không để những sơ hở của mình vô tình tiếp tay cho kẻ xấu.
Dễ dàng hoạt động phạm tội.
Những vụ việc này cũng là bài học cảnh báo đến với người dân.
Cần có những động thái tích cực hơn trong việc bảo quản tài sản của mình.
Tránh việc tạo điều kiện cho các đối tượng dễ dàng trộm cắp tài sản. Bản tin 113 online trưa ngày hôm nay.

Thông tin đã cung cấp cho khán giả ANTV. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau ít phút. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng Vi Thị Lan, sinh năm 1951,

Trước cánh mũi trái. Và đối tượng Hoàng Thị Hoa, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại xóm 3 Quyết Thắng, xã Giao Tiến, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định, cao 1m58, mũi hếch và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái. Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng. Vì thế.
Quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé